Chuyển đổi số không chỉ là xu thế công nghệ trên toàn cầu mà còn là việc không thể không làm để bảo đảm sự tồn tại và phát triển.
Tại Việt Nam, việc ứng dụng chuyển đổi số trong kinh doanh và quản trị được coi là chìa khóa để hiện thực hóa cơ hội của các hiệp định thương mại tự do.
Đặc biệt trong mậu dịch hàng hóa cũng như các lĩnh vực khác như đầu tư, sở hữu trí tuệ, môi trường.
Với việc 85,6% số dòng thuế được Liên minh châu Âu EU xóa bỏ khi Hiệp định Thương mại Tự do.
Việt Nam EU EVFTA có hiệu lực, tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Một cánh cửa mới đã mở ra cho kinh tế Việt Nam, tạo động lực phát triển toàn diện cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Cùng với đó, xu hướng chuyển từ kinh doanh truyền thống sang các nền tảng số đang trở thành xu thế tất yếu.
Là giải pháp quan trọng giúp các doanh nghiệp nội thâm nhập và mở rộng thị trường xuất khẩu vào EU.
Hiện tại trên thế giới có các nền tảng thương mại trực tuyến lớn, những nền tảng này chính là một phần của chuyển đổi số.
Những nền tảng thương mại trực tuyến sẽ giúp các doanh nghiệp vừa và nhỏ, những doanh nghiệp chưa có vốn.
Vẫn có thể xuất khẩu được, tiếp cận được những nhà mua hàng trên toàn cầu.
Người ta không cần phải mở văn phòng, thuê quá nhiều nhân công mà vẫn có thể tiếp cận được thị trường toàn cầu.
Thương mại điện tử, AI, Big Data, Blockchain, chuyển đổi số đã không.
Còn là cuộc chơi giữa các doanh nghiệp quy mô lớn mà ngay cả những doanh nghiệp vừa và nhỏ đã nhanh chóng nhập cuộc.
Trong bối cảnh các hiệp định thương mại tự do có hiệu lực thì hành trình này càng có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Bởi các quốc gia, lãnh đạo các nền kinh tế, ngành nghề, lĩnh vực đều nhìn nhận được lợi ích vượt trội có được.
Nếu họ tận dụng các giá trị của chuyển đổi số.